Liên quan đến vụ ngộ độc rượu xảy ra trong một gia đình tại bản Trà Lắn, xã Hữu Lập, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, khiến 3 người tử vong, một người nguy kịch vào ngày 12 tháng 3 vừa qua.
Theo kết luận điều tra cho thấy, trong rượu có chứa hợp chất từ cây lá ngón.
Sau khi nhận được thông tin, Sở Y tế Nghệ An đã chỉ đạo Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh cử đoàn cán bộ lên địa bàn huyện Kỳ Sơn để điều tra giám sát.
Mẫu rượu mà các nạn nhân uống đã được gửi ra Viện Kiểm nghiệm An toàn Vệ sinh Thực phẩm Quốc gia để tiến hành xét nghiệm.
Kết quả kiểm nghiệm của Viện Kiểm nghiệm An toàn vệ sinh thực phẩm quốc gia cho thấy, nguyên nhân gây ra vụ 4 người ngộ độc, trong đó 3 người tử vong tại bản Trà Lắn, xã Hữu Lập, huyện Kỳ Sơn là chất câu min.
Đây là hợp chất có trong cây lá ngón. Comin là một trong những thành phần tạo nên alkaloid có trong cây lá ngón, giống như gensenisin, gensamidin, gensemosonin.